Sau giai đoạn sụt giảm do hoạt động rà soát và thanh lọc của các cơ quan chức năng về dữ liệu người tham gia chứng khoán.
Số lượng tài khoản chứng khoán đã liên tục tăng 4 tháng liên tiếp.
Hiện Việt Nam có hơn 7,6 triệu tài khoản chứng khoán cá nhân, tương đương khoảng 7,6% dân số.
Theo Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam, số lượng tài khoản của nhà đầu tư trong nước đã tăng thêm gần 164.000 tài khoản trong tháng 3.
Đây là số lượng tài khoản tăng thêm cao nhất trong vòng nửa năm trở lại đây.
Số tài khoản chứng khoán mở mới tăng mạnh trong bối cảnh hoạt động giao dịch sôi động trong tháng 3.
Tiếp tục thúc đẩy giá trị giao dịch trung bình hàng ngày lên mức cao kỷ lục là 26,7 nghìn tỷ đồng.
Tăng 28% so với tháng trước, đạt đỉnh kể từ tháng 1 năm 2000.
Lũy kế đến cuối tháng 3, Việt Nam có hơn 7,6 triệu tài khoản chứng khoán cá nhân, tương đương khoảng 7,6% dân số.
Tháng 4 này, lãi suất vay mua nhà tại các ngân hàng giao động ở mức 5 7% một năm trong thời gian ưu đãi.
Mức này được đánh giá là thấp kỷ lục so với nhiều năm gần đây.
Khảo sát lãi suất vay mua nhà đầu tháng 4 có thể thấy nhiều ngân hàng quốc doanh và ngân hàng thương mại cổ phần.
Đều đồng loạt đưa ra gói vay mua nhà lãi suất ưu đãi chỉ từ 5 đến 7% một năm, áp dụng trong thời gian từ 6 đến 36 tháng đầu tiên.
Theo nhiều chuyên gia, nếu so với mức lãi suất tiết kiệm phổ biến kỳ hạn 12 tháng.
Thì lãi suất cho vay hiện ngang hoặc cao hơn chỉ 1%.
Mới đây, Thủ tướng đã yêu cầu Ngân hàng Nhà nước tiếp tục giảm mặt bằng lãi suất cho vay gắn với tăng cường khả năng tiếp cận vốn tín dụng.
Để hỗ trợ người dân doanh nghiệp, đồng thời yêu cầu Ngân hàng Nhà nước chỉ đạo các ngân hàng thương mại nhà nước.
Nghiên cứu việc xây dựng và cung cấp gói tín dụng cho người mua nhà ở xã hội có thời hạn đến 15 năm.
Lãi suất ưu đãi thấp hơn cho vay thương mại thông thường và cho các doanh nghiệp, các chủ đầu tư xây nhà ở xã hội vay.
Với lãi suất ưu đãi hơn để các đối tượng có thu nhập thấp có cơ hội, động lực để mua nhà và thuận lợi trong việc thuê hoặc thuê mua.
Theo dữ liệu của Hiệp hội Trái phiếu Việt Nam, lũy kế 3 tháng đầu năm, các doanh nghiệp đã phát hành 15.710 tỷ đồng trái phiếu doanh nghiệp.
Theo báo cáo thị trường trái phiếu tháng 3 năm 2024 của Hiệp hội Trái phiếu Việt Nam.
Tính đến ngày công bố thông tin 29 tháng 3 năm 2024, có 7 đợt phát hành trái phiếu doanh nghiệp trong tháng 3 năm 2024.
với tổng giá trị đạt 8.745 tỷ đồng.
Lũy kế từ đầu năm đến nay, tổng giá trị phát hành trái phiếu doanh nghiệp được ghi nhận là 15.710 tỷ đồng.
Với hai đợt phát hành ra công chúng trị giá 2.650 tỷ đồng, chiếm 16,9% tổng giá trị phát hành.
Và 14 đợt phát hành riêng lẻ trị giá 13.060 tỷ đồng, chiếm 83,1% tổng số.
Trong 3 tháng đầu năm, các doanh nghiệp cũng mua lại trước hạn khối lượng lớn trái phiếu, trong đó bất động sản là nhóm ngành dẫn đầu.
Theo dữ liệu Hiệp hội Trái phiếu Việt Nam tổng hợp từ HNX, các doanh nghiệp đã mua lại 8.031 tỷ đồng trái phiếu trong tháng 3.
Tính từ đầu năm đến nay, tổng giá trị trái phiếu đã được mua lại trước hạn đạt 21.834 tỷ đồng, giảm 31,6% so với cùng kỳ năm 2023.
Bất động sản là nhóm ngành dẫn đầu chiếm 47,9% tổng giá trị mua lại trước hạn, tương ứng khoảng 10.468 tỷ đồng.
Cũng theo Hiệp hội Trái phiếu Việt Nam, trong phần còn lại của năm 2024, tổng.
Giá trị trái phiếu sẽ đến hạn là 211.084 tỷ đồng, 37% giá trị trái phiếu sắp đáo hạn thuộc nhóm bất động sản.
Với khoảng 78,585 tỷ đồng, theo sau là nhóm ngân hàng với gần 53.847 tỷ đồng, chiếm 26%.
Theo Hội môi giới bất động sản Việt Nam, bất động sản nghỉ dưỡng vẫn chưa thoát khỏi trạng thái ảm đạm.
Dù nhiều phân khúc khác đã có dấu hiệu phục hồi.
Tuy nhiên, mức độ khó khăn của bất động sản nghỉ dưỡng được dự báo giảm bớt trong năm nay.
Trong năm 2023, thị trường ghi nhận gần 3.200 sản phẩm, giảm hơn 80% theo năm.
Lượng giao dịch cả năm chỉ đạt hơn 700 căn, chưa phục hồi như kỳ vọng.
Tuy nhiên, mức độ khó khăn được dự báo giảm bớt trong năm nay.
Hội môi giới bất động sản Việt Nam đánh giá thị trường bất động sản nghỉ dưỡng vẫn có tiềm năng phát triển trong tương lai.
Bởi nhu cầu du lịch tăng cao và sự quan tâm của giới đầu tư.
Việc hoàn thiện pháp lý, công bố quy hoạch, đẩy nhanh tiến độ các dự án hạ tầng là động lực để doanh nghiệp bơm nguồn cung vào thị trường.
Nguồn cung bất động sản nghỉ dưỡng trong năm nay có thể cải thiện 20% so với năm ngoái.
Giá bán trên thị trường sơ cấp và thứ cấp có xu hướng cải thiện nhẹ.
Sản phẩm căn hộ du lịch có giá khoảng 50 triệu đồng mỗi mét vuông sẽ tiếp tục đi ngang trên thị trường thứ cấp.
Lượng giao dịch được dự báo tăng khoảng 30% so với năm ngoái, song vẫn còn khoảng cách rất xa so với trước dịch bệnh.
Góp ý dự thảo nghị định về hoạt động lấn biển đang được Bộ Tài nguyên và Môi trường lấy ý kiến.
Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị bổ sung phí lãi vay và khoản dự phòng vào tổng chi phí khi tính giá đất cho nhà đầu tư phát triển dự án lấn biển.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm đề nghị bổ sung chi phí lãi vay và dự phòng vào tổng chi phí phát triển dự án lấn biển.
Ước tính theo phương pháp thặng dư, bởi chi phí lãi vay là khoản chi thực tế rất lớn do các chủ đầu tư đều có nhu cầu vay vốn tín dụng chung dài hạn.
Có trường hợp chủ đầu tư phải vay lãi suất cao, khiến chi phí vay chiếm hơn 20% tổng mức đầu tư dự án.
Còn khoản dự phòng là khoản phí hợp lý do phần lớn dự án bất động sản gồm dự án lấn biển đều có thời gian thực hiện dài từ 3 đến 5 năm, dẫn đến phát sinh chi phí đầu tư.
Ngoài ra, hiệp hội này cũng kiến nghị bỏ trần chi phí lãi vay 30% để phản ánh đúng kịp thời hoạt động đầu tư sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Số liệu vừa được Cục xuất nhập khẩu trích dẫn từ hải quan cho thấy xuất khẩu hạt điều trong quý 1 tăng mạnh.
Trong tháng 3, Việt Nam xuất khẩu 55.000 tấn hạt điều trị giá 289 triệu đô la Mỹ, gấp đôi so với tháng trước.
Lũy kế quý 1 xuất khẩu hạt điều tăng 32% về khối lượng và 20,5.
Giá trị so với cùng kỳ năm ngoái. Các doanh nghiệp xuất khẩu cho biết nhu cầu tiêu thụ hạt điều trên thế giới đang tăng cao.
Trong đó Mỹ là thị trường nhập khẩu hạt điều của Việt Nam lớn nhất, còn Trung Quốc nổi lên là thị trường mua tích cực.
Giá lợn hơi liên tục tăng kể từ đầu năm và đang ở mức cao nhất kể từ tháng 7 năm 2023.
Trong khi giá thức ăn giảm, giúp biên lợi nhuận của người chăn nuôi được nới rộng hơn.
Từ giai đoạn sau Tết Nguyên đán, giá lợn hơi đã liên tục tăng.
Tính đến tuần đầu tháng 4, giá lợn hơi dao động trong khoảng từ 60.000 đến 62.000 đồng một kg, mức cao nhất kể từ tháng 7 năm ngoái.
Trong khi giá lợn hơi duy trì đà tăng thì giá thức ăn chăn nuôi lại có xu hướng giảm.
Theo số liệu từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giá nguyên liệu với thức ăn chăn nuôi quý 1 năm 2024 giảm từ 12 đến 20% so với cùng kỳ năm ngoái.
Với mức giá hiện tại, người chăn nuôi nhỏ lẻ và các doanh nghiệp chăn nuôi khép kín đều đã có lãi.
Đặc biệt với doanh nghiệp chăn nuôi khép kín, theo tính toán với mức giá lợn hơi khoảng 50.000 đồng một kg là đã có lãi. Nhịp sống kinh tế phát sóng các ngày trong tuần trên truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.